Thưa quý vị, ngày hôm nay Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với nhóm đối tượng lừa đảo hàng trăm triệu đồng.
Dưới hình thức đổi ngoại tệ.
Các đối tượng là Hoàng Tiến Dũng, Phan Hà, Trần Minh Hải đều trú tại thành phố Hà Nội.
Vũ Văn Việt, chú tỉnh Thái Bình.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tổ chức truy bắt hai đối tượng đang bỏ trốn gồm Nguyễn Minh Nghĩa, trú tại Bắc Giang.
Và Doãn Tiến Mạnh chú ở Hà Nội.
Do không có việc làm ổn định, cần tiền tiêu xài, nhóm này đã bàn bạc thống nhất đến gặp chủ cửa hàng.
Thu đổi và thanh toán ngoại tệ, nhờ chị này chuyển tiền nhân dân tệ vào tài khoản tại ngân hàng Trung Quốc.
Do các đối tượng chỉ định.
Khi chị này chuyển tiền theo yêu cầu, các đối tượng lấy lý do tài khoản ngân hàng Trung Quốc chưa nhận được tiền.
Nên không trả tiền mặt cho bị hại rồi bỏ trốn, chiếm đoạt số tiền 430 triệu đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng, Trương Văn Hiếu, Nguyễn Hùng Tý, Nguyễn Văn Dương.
Nguyễn Văn Dệt cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh về hành vi buôn lậu.
Trước đó, lực lượng công an Tây Ninh đã bắt quả tang tại trại bò của Nguyễn Văn Dũng và trại bò của Trương Văn Hiếu.
Đang nuôi nhốt 55 con bò nhập lậu từ Campuchia.
Các đối tượng khai nhận 55 con bò trên là của Nguyễn Hùng Tý và Trương Văn Hiếu.
Cùng hùn vốn mua từ Campuchia về Việt Nam.
Kiếm lời, cả hai thuê Dương dẫn bò từ đường mòn biên giới Campuchia.
Về khu vực thuộc ấp Bến Cầu, xã Biên Giới, huyện Châu Thành để tập kết.
Sau đó Dệt và Dương điều khiển xe tải chở bò về trại bò của Tý, Hiếu và Dũng.
Chờ thời cơ thuận lợi, các đối tượng sẽ vận chuyển bò đi tiêu thụ.
Tại các tỉnh Đồng Nai, Long An và huyện Bình Chánh, tp Hcm để bán kiếm lời.
Một số lượng lớn kem đánh răng, bột giặt giả mạo nhãn hiệu vừa bị đội quản lý thị trường số 4.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương phát hiện tại một cơ sở kinh doanh.
Ngày 6 tháng 3, kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại thôn Bùi Xá, xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang bày bán 720 tuyếp kem đánh răng.
Mang nhãn hiệu BS, 470 túi bột giặt mang nhãn hiệu Omo có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Bước đầu đấu tranh, chủ cơ sở đã thừa nhận toàn bộ số hàng hóa nêu trên là hàng giả mạo.
Được mua trôi nổi về để bán kiếm lời, không có hóa đơn chứng từ, giấy tờ hợp pháp theo quy định.
Toàn bộ số hàng hóa đã được tạm giữ để xác minh làm rõ, làm căn cứ để xử lý theo quy định.
Vào tối ngày 6 tháng 3, tại quốc lộ 37 thuộc tổ 7, phường Hưng Thành, thành phố Tuyên Quang.
Công an tỉnh đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 tỉnh Tuyên Quang phát hiện xe ô tô.
Do Nguyễn Thị Nga, trú tại thành phố Tuyên Quang điều khiển, vận chuyển 378 kg thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Số thực phẩm trên gồm 278 kg xúc xích và 100 kg chả mực.
Toàn bộ số hàng không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ, không ghi hạn sử dụng và bốc mùi hôi thối.
Lái xe và chủ hàng là Nguyễn Thị Nga khai nhận đã mua số thực phẩm trên tại thành phố Yên Bái.
Với giá rẻ, vận chuyển về Tuyên Quang để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm, bàn giao cho đội quản lý thị trường số 1 thành phố Tuyên Quang.
Để xử lý và tiêu thủy theo quy định.
Thưa quý vị, theo số liệu của Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Trong tháng 2 năm 2023, cả nước đã đưa được 6.601 lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Gấp hơn 13 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó đứng đầu là thị trường Nhật Bản với 3.470 lao động.
tiếp đó là thị trường đài loan trung quốc với hai sáu trăm linh lao động

141 và một số thị trường khác.
Tính chung trong 2 tháng đầu năm 2023, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Là hơn 28.400 người, đạt 25,84% kế hoạch.
Trong đó Đài Loan Trung Quốc và Nhật Bản tiếp tục là hai thị trường tiếp nhận nhiều lao động Việt Nam nhất.
Với lần lượt là 14.609 và 12.473 lao động.
Trong những ngày này thì du khách sẽ được hòa mình vào thiên nhiên rực rỡ sắc màu của các loài hoa.
Như hoa đỗ quyên đỏ, hoa đào ta, hoa mận, hoa đào chuông.
Cùng vẻ đẹp hoang sơ của những ngôi nhà cổ và sự thân thiện của người dân.
Nơi đây hứa hẹn sẽ là điểm đến lý tưởng cho những du khách yêu khám phá văn hóa của người Mông.
Khi đến với mảnh đất vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Một trong những thanh niên làm du lịch, những ngày đầu tháng 3 này.
Anh Giàng A Súa, giám đốc hợp tác xã Màng Mù đã trực tiếp đến khảo sát.
Tại bản Lùng Cúng, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái để dẫn du khách đến tham quan.
Anh Súa hết sức ấn tượng, tự mình ghi lại những khoảnh khắc tuyệt đẹp.
Khi hoa sơn tra đua nở vào cuối tháng 3.
Đồng thời khám phá những nét độc đáo của những ngôi nhà cổ của bà con người Mông nơi đây.
Theo tôi được biết thì huyện sẽ tổ chức.
Lễ hội hoa sơn tra.
Hôm nay thì tôi cũng sắp xếp được thời gian đi bản Lùng Cúng để khảo sát hoa sâm tra. Và.
Hiện nay thì bản Lùng Cúng đang nở một số loài hoa.
Chính vì như vậy nên là hôm nay tôi đi khảo sát trước.
Để sắp tới đây tôi sẽ dẫn khách du lịch vào trong bản Lùng Cúng tham quan và trải nghiệm.
Nằm ở độ cao trên 2.000 mét so với mực nước biển.
Bản Lùng Cúng, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải.
Tiếp giáp với huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái và Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Để đến được với bản.
Du khách phải di chuyển hơn một tiếng đồng hồ bằng xe máy.
Bản Lùng Cúng được ví như thiên đường của các loài hoa.
Bởi người dân nơi đây không chỉ bảo vệ mà còn trồng và phát triển một số loại cây.
Trở thành cây kinh tế như sơn tra, mận, đào ta.
Cùng một số loại hoa đặc hữu vùng miền như đỗ quyên đỏ, đào chuông và một số loài hoa khác.
Hiện nay tại bản còn.
Khá ít ngôi nhà của chúng tôi được giữ nguyên vẹn như thế này.
Nên tôi và gia đình sẽ cố gắng giữ gìn cho thế hệ sau.
Và nếu có điều kiện thì tôi và gia đình sẽ làm ngôi nhà khác để ở.
Và lợp mái bằng vật liệu khác cho đảm bảo.
Đối với ngôi nhà này thì tôi sẽ giữ lại cho con cháu sau này được biết.
Và tìm hiểu về văn hóa của người Mông.
Cũng như giới thiệu đến du khách.
Tôi mong muốn các cấp tạo điều kiện và quan tâm đến việc hướng dẫn.
Đào tạo giúp thế hệ trẻ của bản.
Biết cách vận dụng thế mạnh của bản.
Để phát triển du lịch.
Thu hút du khách đến tham quan.
Tạo nguồn thu cho người dân.
Để người dân của bản được phát triển về mọi mặt.
Như các bản vùng thấp. Ні.
Cùng với nét hoang sơ từ văn hóa.
Đời sống đến thiên nhiên.
Càng tạo cho bản Lùng Cúng vẻ đẹp khác biệt.
Ngoài ra, từ bản Lùng Cúng.
Du khách cũng có thể trải nghiệm.
Leo lên đỉnh Lùng Cúng có độ cao 2.913 m.
Từ những lợi thế trên.
Những năm gần đây.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã huy động các nguồn xã hội hóa.
Để bê tông tuyến.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại.
Cùng với đó, chỉ đạo các ngành, đoàn thể.
Hướng dẫn và vận động người dân.
Gìn giữ, phát huy các giá trị văn hóa.
Để thu hút khách du lịch đến tham quan.
Xã sẽ vận động bà con.
Giữ nguyên tất cả những cái ngôi nhà cổ.
Mà hiện tại bây giờ đang có ở trên địa bàn của bản Lùng Cúng.
Để gìn giữ cái bản sắc dân tộc của người Mông.
Với lợi thế từ thiên nhiên ưu đãi.
Và những quyết sách đúng đắn của cấp ủy chính quyền.
Cũng như sự nỗ lực của người dân.
Trong tương lai không xa.
Bản Lùng Cúng, huyện Mù Cang Chải sẽ trở thành điểm đến.
Thu hút đông đảo du khách đến tham quan.
Tạo điều kiện cho bà con phát triển kinh tế.
xóa đói giảm nghèo nhanh chóng.
Góp phần vào xây dựng huyện Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái.
Trở thành huyện du lịch xanh, hài hòa.
Bản sắc và thân thiện.
Thưa quý vị.
Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 đang đến gần.
Thị trường quà tặng dành cho phái nữ.
Đang dần trở nên.
Năm nay bên cạnh quà tặng truyền thống là hoa.
Thì các mặt hàng như là mỹ phẩm và trang sức.
Cũng đang là những mặt hàng được khách hàng ưa chuộng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng.
Tại một số điểm bán quà tặng dịp mùng 8 tháng 3.
Những ngày này.
Lượng khách đến mua hoa.
Đã tăng nhẹ hơn so với ngày thường.
Chị Vân cho biết.
Thời gian này cửa hàng khá bận rộn.
Để kịp hoa phục vụ cho khách online.
Như trước kia.
Khách đến cửa hàng trực tiếp chọn hoa.
Thì nay chủ yếu khách đặt qua online.
Trên các ứng dụng Zalo hoặc Facebook tăng đột biến.
Ngày mai đã là ngày 8 tháng 3.
Nên nhu cầu mua hoa của khách hàng cũng đã dần tăng lên.
Điều này cũng khiến cho việc giá hoa cũng tăng lên đáng kể.
Dự kiến hoa hồng Đà Lạt sẽ có giá từ 20.000 đến 30.000 một bông.
Và được bán theo các bò gói sẵn.
Hoa hồng baby có giá từ 500 đến 1 triệu đồng một bó.
Tùy kích cỡ.
Mình đến đây mua hoa để tặng các bạn nữ.
Bên công ty đối tác khách hàng của công ty mình.
Mình thấy thị trường hoa năm nay rất là nhộn nhịp.
Và cũng gây ra rất nhiều sự khó khăn.
Cho việc lựa chọn.
Cũng phải nhờ chị chủ cửa hàng tư vấn.
Thì mình chọn được một cái lẵng hoa ưng ý nhất.
Để tặng cho bên khách hàng.
Ngoài các mặt hàng như hoa thì đồ trang sức.
Cũng là một mặt hàng đang thu hút khách hàng.
Nhiều cửa hàng cũng đã đưa ra thị trường.
Nhiều mẫu mã mới phù hợp với ngày 8 tháng 3.
Tôi có một bộ sưu tập trang sức.
Được nhập khẩu từ Hàn Quốc.
Tung ra trong dịp mùng 8 tháng 3 này.
Đây là những cái sản phẩm có thiết kế.
Và chất lượng của bên Hàn Quốc rất là khác biệt.
so với các sản phẩm ở trên thị trường hiện nay.
So với năm trước, thị trường trang sức đã có sự khác biệt.
Năm ngoái giá vàng tăng cao.
Nên sức mua của người dân hạn chế.
Hiện giá vàng đang ổn định.
Nên lượng khách hàng đi mua trang sức.
Đã tăng cao hơn so với năm ngoái.
Và để thu hút khách hàng đến với các điểm mua sắm.
Nhiều điểm bán hàng cũng đã tung ra thị trường.
Các gói ưu đãi, khuyến mãi hấp dẫn cho khách hàng.
Nhằm mục đích thu hút khách hàng.
Đến mua sắm nhiều hơn trong ngày 8 tháng 3. Tiếp theo chương trình.
Là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, cận kề dịp lễ 8 tháng 3.
Thị trường hoa tươi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trở nên sôi động hơn bao giờ hết.
Khi có rất đông người dân tìm đến các điểm bán hoa.
Để mua tặng cho người thương của mình.
Đã khiến cho giá hoa tăng lên gấp hai.
Gấp 3 lần so với ngày thường.
Ghi nhận chợ hoa Hồ Thị.

Chợ đầu mối hoa lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây từ sớm đã tấp nập người tìm đến.
Để mua hoa hồng và các loại hoa khác.
Để về bán lẻ dịp lễ 8 tháng 3.
Trong đó hoa hồng là chủ lực.
Hầu như sạp nào cũng bày bán.
Sức mua tăng nên giá hoa hồng.
Đang được đẩy lên khá cao.
Tăng gấp từ 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Hoa hồng có giá từ 30 đến 60 ngàn đồng mỗi bông.
Và từ 400 đến 450 ngàn đồng mỗi bó 50 bông, còn tulip giá 100 ngàn đồng mỗi bó. Cúc mẫu đơn nhập khẩu giá 170 ngàn đồng mỗi cành.
Hoa hồng nhập khẩu có giá từ 100 đến 150 ngàn đồng mỗi bông. Trong khi đó, giá hoa hồng chống ngoại.
Nhập mại được trồng trong nước có giá bán từ 700 đến 800 ngàn đồng mỗi bó. Còn tại các shop hoa.
Thành phố Hồ Chí Minh, các giỏ hoa hồng được thiết kế sẵn có giá bán từ 300 đến 700 ngàn đồng mỗi bó.
Với nhiều mẫu mã đa dạng. Năm nay do nhu cầu tăng cao đã khiến giá hoa hồng tăng lên đáng kể.
Giá hoa hồng tại các vườn ở Lâm Đồng tăng mạnh lên mức từ 6.500 đến 12.000 đồng mỗi bông.
So với giá chỉ từ 3 đến 6 đồng mỗi bông của ngày thường.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, trong quý 1 năm 2023, doanh thu lĩnh vực an toàn thông tin mạng.
Tăng đáng kể, đạt doanh thu 252,8 tỷ đồng, tăng 33,5% so với cùng kỳ.
Theo đó, ngoài doanh thu tăng mạnh, lợi nhuận trong lĩnh vực an toàn thông tin mạng.
Cũng ghi nhận mức tăng trưởng 33,1%, đạt 20,22 tỷ đồng.
Nộp ngân sách tăng 50,6% với 21,8 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó tỷ lệ doanh thu sản phẩm nội địa với nước ngoài là 45,1%, giảm 10,1%.
Số doanh nghiệp hoạt động lĩnh vực an ninh mạng là 103, tăng 12.
Số lao động làm việc trong lĩnh vực an toàn thông tin là 3.492 lao động, tăng 10,6.
Lĩnh vực này cũng ghi nhận số địa chỉ IP nằm trong mạng botnet là 382.606 địa chỉ, giảm 51,9.
Nhưng có tới 1.687 cuộc tấn công mạng.
tổng số chính thư số công cộng tăng ba mươi ba chín so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Bên cạnh đó, tổng số chứng thư số công cộng đã cấp tính đến hết tháng 2 là 5.869.305 chứng thư số, tăng 23,1.
Tổng số chứng thư số công cộng đang hoạt động tháng 2 là 1.992.024 chứng thư số, tăng 17,8.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horia, trong bối cảnh thanh khoản của thị trường yếu.
Doanh thu khó khăn về nguồn vốn.
Việc Nghị định số 08 được thông qua sẽ tác động rất tích cực và hiệu quả.
Đến việc xử lý 119.000 tỷ đồng trái phiếu bất động sản đến hạn trong năm nay.
Theo số liệu từ Horia, tổng giá trị trái phiếu doanh nghiệp bất động sản đáo hạn.
Trong hai năm 2023, 2024 khoảng 230.000 tỷ đồng, trong đó năm 2023 có khoảng 119.000 tỷ đồng.
Trong bối cảnh thanh khoản thị trường yếu, doanh nghiệp khó khăn về nguồn vốn.
Horia nhận định Nghị định số 08 sẽ tác động rất tích cực và hiệu quả.
Đến việc xử lý 119.000 tỷ đồng trái phiếu đến hạn trong năm nay.
Ngoài ra, Nghị định số 08 là căn cứ pháp luật để doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Thực hiện đàm phán với các nhà đầu tư, nhất là nhà đầu tư cá nhân.
Về kéo dài kỳ hạn của trái phiếu trong thời gian tối đa không quá 2 năm.
Hoặc thanh toán gốc lãi trái phiếu đến hạn bằng tài sản khác trên cơ sở thỏa thuận tự nguyện.
Tuân thủ quy định của pháp luật dân sự và bảo vệ quyền lựa chọn của trái chủ thiểu số.
Qua đó tạo điều kiện và cơ hội để doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Để có dòng tiền có thanh khoản trong tình hình khó khăn của thị trường bất động sản hiện nay.
Đầu tuần này, các sân chơi dành cho cộng đồng khởi nghiệp đã công bố tái khởi động.
Kỳ vọng sẽ làm nóng lại tinh thần sáng tạo của đội ngũ công nghệ, nhân sự đổi mới sáng tạo.
Trong hôm nay ngày 7 tháng 3, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tp Hcm.
Trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp thành phố BSSC cùng các đơn vị truyền thông báo chí.
Đã thông tin về chuỗi sự kiện thường niên Tuổi trẻ Startup Award năm 2023.
Những dự án vào chung khảo nếu thuyết phục được hội đồng cố vấn.
Sẽ có cơ hội nhận khoản đầu tư từ quỹ khởi nghiệp cũng như từ các doanh nghiệp quan tâm.
Chương trình sẽ có một giải đặc biệt trao cho startup xuất sắc nhất được hội đồng thẩm định chọn.
Trị giá 100 triệu đồng từ GIBC.
Cuộc thi HUTECH Startup Wings cũng vừa công bố mở cổng đăng ký.
Trở lại lần thứ năm, cuộc thi bắt đầu nhận đăng ký đến ngày 23 tháng 3.
Đây là sân chơi khởi nghiệp quy mô lớn được tổ chức thường niên.
Là bệ phóng khởi nghiệp cho nhiều dự án của sinh viên.
Còn sân chơi cho cộng đồng blockchain Web 3, Solana Coding Camp với chủ đề Grizzlython.
Đang tiến tới giai đoạn cuối cùng, lựa chọn những dự án tiềm năng nhất vào vòng pitching.
Theo Trung tâm Nghiên cứu và Lập bản đồ hệ sinh thái khởi nghiệp toàn cầu.
Startup Link. Năm 2022, khởi nghiệp Việt Nam vượt thêm 5 bậc, đứng vị trí 54 trên thế giới.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, nơi chịu thiệt hại nặng nề vì Covid-19, lại vượt thần tốc 114 bậc.
Tiến gần tới vị trí top 100 thành phố có hệ sinh thái khởi nghiệp tốt nhất thế giới.
Thưa quý vị, mặc dù tham gia đóng góp vào nhóm ngành hàng có kim ngạch xuất khẩu hàng tỷ đô la Mỹ.
Nhưng trong năm 2022 đầy biến động và khó khăn, ngành điều đã không đạt được mục tiêu đề ra.
Bước sang năm 2023, hoạt động xuất khẩu của ngành.
Này tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức.
Do đó, Hiệp hội Điều Việt Nam đã điều chỉnh chỉ tiêu xuất khẩu để phù hợp với tình hình thực tế.
Tổng kết năm 2022, kim ngạch xuất khẩu nhân điều đạt giá trị 3,07 tỷ usd.
Chưa đạt được mục tiêu kim ngạch xuất khẩu 3,2 tỷ usd.
Dù đã điều chỉnh giảm khoảng 600 triệu đô la Mỹ so với mục tiêu ban đầu là 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng của ngành điều dự báo sẽ bị tác động đáng kể do nhu cầu tiêu thụ nhân điều toàn cầu.
Tiếp tục ảm đạm, thị trường nguyên liệu điều thế giới gặp nhiều thách thức.
Trong bối cảnh đó, ngành điều đặt mục tiêu xuất khẩu đến năm 2030.
Ở mức khiêm tốn là 3,1 tỷ đô la Mỹ, tăng nhẹ 30 triệu đô la Mỹ so với năm 2022.
Đồng thời duy trì chủ trương giảm lượng tăng chất.
Lạm phát thế giới thì cao quá nên là mọi người thì đồng lương thì vẫn gần như như cũ.
Cho nên họ phải, cái tiền của họ sẽ phải đưa vào những tiêu dùng gọi là những mặt hàng thiết yếu nhiều hơn.
Do vậy họ sẽ giảm cái chi tiêu cho hạt điều được coi là cái mặt hàng gọi là luxury.
Tức là món hàng coi như hơi sang trọng chút.
Một vấn đề nữa tức là các loại hạt khác là hiện nay giá các loại hạt khác trên thế giới.
Là cũng giảm rất là nhiều.
Hạnh nhân hiện nay đang bị là vào cái tình trạng là cung vượt quá cầu.
Cho nên là các giá hạt hạnh nhân hiện nay còn rẻ hơn hạt điều.
Trước đây thường thường hạt hạnh nhân là cao hơn hạt điều nhưng bây giờ rẻ hơn hạt điều.
Các hạt khác cũng đều giảm hết, cho nên là cũng ảnh hưởng tới cái việc mà.
Tiêu thụ hạt điều.
Trong nhiều năm qua, các doanh nghiệp điều Việt Nam đều có thói quen thu mua.
Ồ ạt điều thô vào đầu vụ.
Điều này gây ra tình trạng tăng mua, khiến giá điều thô luôn ở mức cao.
Ngoài ra do áp lực tài chính, điều thô mua về phải đưa vào sản xuất ngay.
Và bán điều nhân ra để thu hồi vốn.
Từ đó dẫn tới tình trạng tranh bán, khiến giá điều nhân không thể tăng lên.
Không chỉ vậy, việc chỉ tập trung vào một số thị trường truyền thống.
Cũng khiến các doanh nghiệp điều Việt Nam luôn ở thế bị động và bị ép giá.
Ngành điều chúng ta ở Việt Nam phát triển tăng trưởng.
Phát triển một cách sản xuất rất là nhanh trong những năm qua.
Việt Nam chúng ta đứng đầu về cái phát triển sản xuất chế biến hạt điều.
Là số 1 của thế giới.
Và khi chúng ta phát triển một cách thần tốc và nhanh như vậy.
Đến một lúc nào đó bây giờ cung vượt cầu.
Thì cái tiêu thụ thế giới không đáp ứng được hết tất cả những sản phẩm của chúng ta.
Và tôi nghĩ trong cái quá trình như vậy thì nó sẽ có sự đào thải.
Trong hiện tại thì các cái nguồn nguyên liệu để mà phục vụ cho sản xuất.
Thì ở các nhà máy là phần lớn đã không còn nhiều.
Cho nên cái giá nguyên liệu của đầu.
Nam kể cả nhập khẩu và kể cả trong nước đang ở mức cao.
Thì là tôi cũng nói rõ là nếu hội viên mà có những cái hợp đồng xuất nhân.
Ký được hợp đồng trước đó thì có thể là mua nguyên liệu để mà sản xuất.
Đảm bảo cái hợp đồng kỳ hạn để giao cho khách.
Còn nếu chưa có hợp đồng xuất khẩu nhân.
Thì tôi cũng mong muốn là các hội viên cũng có những cái là cân đối.
Và cẩn thận trong vấn đề mà mua nguyên liệu trong cái thời điểm này.
Các chuyên gia trong ngành nhận định.
Việc phát huy giá trị thương hiệu của toàn ngành điều Việt Nam vẫn chưa thực sự hiệu quả, dù vấn đề đã đề cập nhiều năm qua.
Do đó, ngành điều Việt Nam cần chiến lược bài bản để khai thác tối đa giá trị thương hiệu quốc gia.
Đồng thời các doanh nghiệp cần tập trung thực hiện truy xuất nguồn gốc.
Xây dựng chuỗi giá trị cho toàn ngành.
Bên cạnh đó, ngành điều cần tiên phong trong việc thực hành sản xuất xanh.
Để đảm bảo tấm vé vào các thị trường cao cấp như EU, Nhật Bản.
Bởi đây đang là xu thế trên toàn cầu, trong đó EU đang đi đầu về xu hướng này.
Sự phát triển và gia tăng không ngừng về số lượng cũng như chất lượng.
Của các ngân hàng thương mại khiến cho thị trường.
Dịch vụ ngành tài chính ngân hàng trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết.
Đứng trước bối cảnh nhiều thách thức này, các ngân hàng phải luôn kịp thời.
Nắm bắt các xu hướng mới để đáp ứng được nhu cầu không ngừng gia tăng của khách hàng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
là một trong những ngân hàng ưu tiên trong phát triển dịch vụ số
đại dự ngân hàng này cho biết hiện nay ngành ngân hàng đã bước vào
giai đoạn thứ hai của chuyển đổi số là sáng tạo số

Chi tiêu bao nhiêu cho sản phẩm gì. Theo báo cáo năm 2021 của KPMG, trải nghiệm khách hàng sẽ là một trong những công việc.
Được các lãnh đạo cấp cao của Việt Nam xác định là những hướng đi.
Dịch vụ. Cái thứ hai đó là cái chính sách dành cho người dùng. Cái chính sách dành cho người dùng nó bao gồm rất là nhiều thứ, bao gồm là phí, bao gồm là những cái ưu đãi.
Bao gồm là những cái hệ thống liên kết đi kèm để tạo cái sự thoải mái.
Tạo cái sự tiện lợi và đồng thời tạo cái sự thích thú.
Và do đó nó sẽ tạo ra một cái thói quen dành cho người sử dụng.
Tương tác trên môi trường số hoàn toàn khác biệt với phương thức truyền thống.
Chính vì vậy, mỗi ngân hàng cần xây dựng cho mình một quá trình xuyên suốt.
Tự tiếp cận khách hàng, hiểu và đáp ứng yêu cầu.
Biến khách hàng trở thành người dùng trung thành trong tương lai.